Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Và mở đầu là thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, đến nay Việt Nam đã có 728.435 ca mắc COVID-19 với hơn 493.400 ca được chữa khỏi.
Với bệnh nhân đang nằm điều trị có gần 4.700 bệnh nhân nặng.
Trong đó có 1.000 ca đang thở máy và ECMO.
Có 16 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đang tìm người có liên quan tới ca mắc COVID-19.
Và cũng theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 23 tháng 9 đến 6 h ngày 24 tháng 9.
thành phố không ghi nhận thêm ca mắc mới covid mười chín